Còn tại Israel, hàng trăm nghìn người dân nước này vào tối ngày 6 tháng 5 tiếp tục xuống đường biểu tình phản đối chương trình cải cách tư pháp của chính phủ nước này.
Đây là tuần thứ 18 liên tiếp biểu tình diễn ra và chưa có dấu hiệu chững lại, mặc dù Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã tạm hoãn kế hoạch cải cách này cách đây hơn một tháng.
Tại Tel Aviv, người dân tập trung ở phố Kaplan, nơi có tòa nhà phức hợp của chính phủ đặt tại thành phố, với số lượng người tham gia lên đến hơn 100.000 người.
Họ mang theo cờ, hát quốc ca Israel và hô khẩu hiệu yêu cầu bảo vệ nền dân chủ.
Cùng trong lúc đó, người dân cũng xuống đường tại các thành phố khác như Jerusalem, Haifa, Netanya.
Biểu tình diễn ra trong bối cảnh các đảng phái đang tiếp tục thương lượng dưới sự trung gian kết nối của Tổng thống Israel Isaac Herzog nhằm tìm tiếng nói chung về mức độ và phạm vi của cải cách tư pháp.
Theo kết quả một cuộc thăm dò dư luận công bố hôm 5 tháng 5, 74% số người được hỏi cho rằng chính phủ Israel đang hoạt động kém hiệu quả.
Tháng sau khi liên minh cực hữu lên nắm quyền tại nước này.